Lãnh đạo Tổng cục Thống kê chia sẻ về cách làm sắp tới, nhưng câu chuyện đưa kinh tế ngầm ra ánh sáng không chỉ là thống kê mà còn cần nhiều giải pháp mạnh. Thưa quý vị, cũng liên quan đến vấn đề này, trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay có bài viết doanh thu chục tỷ, đóng thuế triệu đồng. Theo Tổng cục Thống kê, tính đến cuối năm 2018, cả nước có hơn 700.000 doanh nghiệp đang hoạt động và có đến 5,2 triệu hộ kinh doanh cá thể. Dù số lượng đơn vị kinh doanh cá thể nhiều hơn 7 lần so với số doanh nghiệp, chiếm đến hơn 33% GDP, nhưng đóng góp vào ngân sách nhà nước chỉ ở mức khiêm tốn. Hàng triệu cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ, hộ gia đình sẽ tiếp tục được kiểm tra từ năm nay. Khi
Tổng cục Thống kê thực hiện thống kê khu vực kinh tế chưa được quan sát.
Trên báo Lao động hôm nay có bài viết: sau 3 tháng cung cấp dịch vụ chuyển mạng giữ số, cạnh tranh không sòng phẳng, bất công với khách hàng.
Sau 3 tháng cung cấp dịch vụ chuyển mạng giữ số, nhiều khách hàng phàn nàn các nhà mạng tạo nhiều rào cản khiến cho nguyện vọng chuyển mạng khó thực hiện thành công.
Thêm vào đó là những bực mình và mất thời gian và mất tiền vô ích.
Cho tới lúc này, Viettel là nhà mạng ít mang tiếng nhất bởi những phản ứng tiêu cực từ phía khách hàng muốn chuyển mạng, mặc dù số khách hàng rời bỏ nhà mạng này cao nhất trong 4 nhà mạng hiện nay.
Còn trên báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết biến động học phí đại học năm 2019.
Theo Nghị định 86, đối với các trường thí điểm tự chủ và trường công thì các trường tự bảo đảm kinh phí chi thường xuyên, 2 năm tăng học phí một lần.
Tuy nhiên, với mức học phí hiện nay, chi phí đào tạo đối với một sinh viên một năm của nước ta gần như thấp nhất so với châu lục và thế giới.
Theo các chuyên gia, nếu không tăng chi phí đào tạo sinh viên.
trong đó có tăng học phí đào tạo sinh viên trong đó có tăng học phí đào tạo sinh viên
Thì chắc chắn không thể nói đến đào tạo có chất lượng, nguồn nhân lực có thể đủ sức cạnh tranh với khu vực và thế giới.
Tuy nhiên, việc tăng học phí từ trước đến nay luôn đối diện với việc phản ứng gay gắt vì dư luận cho rằng sẽ ảnh hưởng đến người học.
Đầu năm mới là dịp người dân tập trung đi lễ hội rất đông.
Ngoài việc bảo đảm an ninh trật tự thì công tác vệ sinh an toàn thực phẩm tại các lễ hội cũng là điều rất đáng quan tâm.
An toàn vệ sinh thực phẩm tại các lễ hội vẫn nhiều nỗi lo là nhan đề bài viết.
Báo Hà Nội Mới.
Dù ghi nhận nhiều chuyển biến tích cực, song vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm tại các lễ hội vẫn là nỗi lo thường trực.
Khi đoàn kiểm tra liên ngành an toàn thực phẩm số 1 của thành phố Hà Nội đã phát hiện nhiều vi phạm trong các buổi kiểm tra lễ hội đầu xuân mới đây.
Mùa lễ hội mới chỉ bắt đầu, để kiểm soát được tình hình an toàn thực phẩm, cần sự vào cuộc mạnh mẽ hơn của các cơ quan chức năng.
Những thông tin trên cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân.